Chỉ sau 4 ngày khẩn trương triển khai, đến ngày hôm nay là 26 tháng 8.
Thành phố Hồ Chí Minh đã thành lập được 413 trạm y tế lưu động tại tất cả các phường xã trên địa bàn thành phố.
Cũng như là bên cạnh việc chăm sóc hỗ trợ người mắc Covid-19 điều trị tại nhà.
Trạm y tế lưu động này còn thăm khám và hỗ trợ cho người bệnh không mắc Covid-19.
Cũng như là tiêm phòng cho người dân khi có yêu cầu.
Đây là trạm y tế lưu động ở phường 9 quận Phú Nhuận, vừa được thành lập từ hôm qua 25 tháng 8.
Tại đây có 3 sinh viên y khoa của Học viện Quân y vừa được điều động từ phía Bắc vào tp hcm.
Ngoài ra còn có thêm hai nhân sự là tình nguyện viên do phường 9 quận Phú Nhuận cử đến.
Năm người nhưng quản lý đến 72 bệnh nhân F đang được điều trị tại nhà.
Bốn trường hợp F cách ly tại nhà và 22 trường hợp chuẩn bị chuyển lên quận.
Đối với lại lực lượng hiện nay đó thì với cái đội hình như vậy thì cũng tạm ổn, tạm có thể xử lý được.
Tại vì các cái trường hợp mà.
Có bệnh nền lớn tuổi mà có khả năng là chuyển biến nặng.
Thì được quận rất là quan tâm và thông thường là để sẽ được chuyển đi, chuyển lên quận.
Do đó là đối với lại các trường hợp F0 thì đa số ở địa phương thì là những trường hợp là trẻ tuổi.
Không có bệnh lý nền để mà lực lượng y tế ở phường cũng dễ dàng quản lý.
Ngay từ khi vừa được điều động đến trạm y tế lưu động phường 9 quận Phú Nhuận.
Các bác sĩ đã bắt tay vào việc khám và kiểm tra.
Test nhanh cho những người có dấu hiệu nguy cơ được chuyển đến.
Ba người trong số đó dương tính sau khi test nhanh.
Ngay lập tức họ được kiểm tra sức khỏe, thăm khám ban đầu và đưa đi cách ly theo quy định.
Chưa kịp nghỉ ngơi, các bạn lại tiếp tục đến nhà những F để thăm khám.
Phát thuốc và hướng dẫn chăm sóc tại nhà.
Ba ca thì có một ca thì tình trạng khó thở.
Cả ba ca em can thiệp đều được tư vấn để chuyển tuyến.
Tình trạng thì.
Diễn biến thì cũng khá là nhanh.
Tình trạng thì.
Đa phần là các bệnh nhân có tuổi cao và mắc các bệnh nền.
Có em thì cô cố gắng ngoài với cái việc.
Điều trị của em cũng sẽ động viên và tư vấn cho những bệnh nhân đấy để có một cái tinh thần lạc quan.
Công việc ở đây của em là trực tiếp điều trị và trợ giúp điều trị những bệnh nhân nhẹ.
Và thứ hai là hỗ trợ công tác xét nghiệm của phường.
Lúc đầu vào thì cũng có hơi bỡ ngỡ nhưng mà được cán bộ phường và cán bộ ở đây hết lòng giúp đỡ.
Và chỉ giúp thì bọn em cũng đã khắc phục được nhiều phần rồi ạ.
Việc thành lập các tổ phản ứng nhanh ở phường xã thị trấn nhằm đảm bảo kịp thời tiếp cận và hỗ trợ chăm sóc.
Khi f cách ly tại nhà có dấu hiệu chuyển nặng.
Đây là mục tiêu thứ ba trong năm mục tiêu chiến lược nhằm hoàn thành mục tiêu kiểm soát dịch.
Tại tp hcm đến ngày 15 tháng 9.
Hiện nay số trường hợp F đang cách ly theo dõi điều trị tại nhà ở tp hcm là 52.146 người.
Trong đó có 27.649 trường hợp F cách ly tại nhà ngay từ đầu.
Và 24.497 trường hợp F sau xuất viện. Về.